Liên quan đến việc khách hàng phản ánh bị mất tiền trong tài khoản ngân hàng vẫn được dư luận vô cùng quan tâm với nhiều câu hỏi được đặt ra.
Trước sự hoang mang của người dân, mới đây Ngân hàng Nhà nước với vai trò là đầu tàu trong toàn ngành ngân hàng đã yêu cầu các tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán.
Cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng, ngân hàng nhà nước chi nhánh tỉnh, thành phố, tăng cường toàn diện các biện pháp phòng chống rủi ro gian lận trong hoạt động thanh toán.
Theo văn bản số 6466 của Ngân hàng Nhà nước.
Các đơn vị có liên quan trong toàn hệ thống ngân hàng có trách nhiệm tập trung xây dựng giải pháp cho vấn đề an toàn, bảo mật giao dịch thanh toán.
Trong đó nhiệm vụ trọng tâm rơi vào các tổ chức cung ứng dịch vụ.
Cụ thể, các ngân hàng thương mại phải rà soát, đánh giá lại toàn bộ quy trình, thủ tục mở, sử dụng tài khoản thanh toán tại tổ chức của mình.
Nghiên cứu triển khai các giải pháp phát hiện, ngăn chặn các giao dịch đáng ngờ về vị trí địa lý, tần suất giao dịch, số lần xác thực sai hoặc các dấu hiệu bất thường khác.
Khi có các sự cố xảy ra, phải báo cáo Ngân hàng Nhà nước, đồng thời phối hợp với khách hàng và các tổ chức đơn vị liên quan để xử lý chính xác kịp thời.
Thường xuyên đưa ra những cảnh báo cho khách hàng về rủi ro, thủ đoạn gian lận trong hoạt động thanh toán.
Tôi thấy rằng là đây là một văn bản nó ra đời cũng khá là kịp thời.
Cái mục đích chính của văn bản này là yêu cầu các tổ chức tín dụng, thứ nhất là cần phải đánh giá rà soát lại hệ thống an ninh công nghệ thông tin, an ninh mạng của mỗi tổ chức.
Cái thứ hai là cũng cần phải đưa ra kế hoạch để cải tiến, cải thiện và khắc phục những cái tồn tại đang có trong vấn đề về an ninh công nghệ thông tin, an ninh mạng.
Từ thời điểm chị Hoàng Thị Na Hương thông báo mất 500 triệu đồng cho tới vụ việc.
Chị Trần Thị Thanh Xuân báo mất 26 tỷ đồng trong tài khoản ngân hàng.
Dư luận đã đặt ra nhiều câu hỏi liên quan đến khả năng bảo mật của hệ thống ngân hàng cũng như yêu cầu bảo vệ quyền lợi của khách hàng trong các tình huống tương tự.
Qua văn bản số 6466, Ngân hàng Nhà nước đã thể hiện quan điểm nhất quán của mình, đều phải bảo đảm quyền lợi của khách hàng theo quy định của pháp luật.
Thời điểm có kết quả điều tra của cơ quan công an, đương nhiên bên nào sai sẽ phải chịu hoàn toàn trách nhiệm.
Tuy nhiên, đằng sau câu chuyện này, vấn đề đáng quan tâm là lòng tin của người gửi tiền vào hệ thống ngân hàng thương mại vốn vừa chật vật trải qua giai đoạn tái cơ cấu với nhiều vị đắng.
Tôi nghĩ rằng là nó cũng có ảnh hưởng nhưng mà cũng không đáng kể.
Thì trong thời gian vừa qua thì rõ ràng là khách hàng người ta cũng chưa phải là đến ngân hàng rút tiền để người ta gửi đi chỗ này chỗ kia.
Bởi vì dù sao thì hệ thống tài chính ngân hàng vẫn là cái hệ thống được đánh giá.
Là nó an toàn, bảo mật và giữ tiền cho khách hàng tốt nhất.
Tuy nhiên thì rõ ràng là chúng ta cần phải tiếp tục làm tốt hơn.
Tôi thật sự cảm thấy rất là lo lắng khi mà nếu mà mình rơi trong trường hợp như vậy vào một ngày tôi tự dưng tiền trong tài khoản của tôi cũng tự dưng bay hơi.
Mà thật sự là không gửi tiền ở ngân hàng thì tôi cũng không biết gửi tiền ở đâu cả.
Cho đến thời điểm này thì tôi vẫn tin tưởng vào cái việc gửi tiền tại ngân hàng.
Vì chúng ta cũng chưa xác định.
Rõ ràng được cái nguyên nhân của việc mất tiền là từ đâu.
Vì vậy không thể phân định được rõ là lỗi sai là ở cơ quan nào.
Tuy nhiên thì tôi vẫn mong muốn rằng ngân hàng cũng như là cơ quan nhà nước có thẩm quyền sẽ phối hợp để giải quyết triệt để vấn đề này, tạo đạt được cái niềm tin tưởng cho người dân.
Lòng tin của người dân đối với việc gửi tiền vào các tổ chức tiến dụng đã chịu tác động ít nhiều.
Nhưng qua vụ việc này, cái được lớn hơn cả cho các ngân hàng thương mại chính là nhận thức rõ tầm quan trọng của việc thường xuyên củng cố cơ sở hạ tầng.
An ninh mạng và quy trình thanh toán, đồng thời cũng là bài học đắt giá về giải quyết khiếu nại của khách hàng.
Bởi trong mọi trường hợp, quyền lợi của khách hàng luôn phải được bảo đảm theo quy định của pháp luật.
Về phần mình, người dân cũng phải có ý thức bảo vệ thông tin cá nhân để tránh rơi vào những tình huống không mong đợi.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn theo dõi một số thông tin kinh tế, giá cả thị trường đáng chú ý trong tuần qua.
Tại phiên họp chính phủ ngày 1 tháng 9, khi cho ý kiến vào việc dự luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự năm 2015.
Đa số ý kiến đã nhất trí cần bỏ điều 292 quy định về tội cung cấp dịch vụ trái phép qua mạng máy tính, mạng viễn thông.
Là vì trước đây, Bộ luật hình sự đã bỏ tội danh kinh doanh trái phép và trái quy định nhà nước để đưa vào các quy định khác.
Vì vậy, nếu kinh doanh trái phép thông thường không bị kết tội hình sự, thì kinh doanh trái phép trên mạng Internet cũng phải áp dụng quy định tương tự.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, một trong 130 sai sót trong Bộ luật hình sự năm 2015 là sai sót pháp lý hết sức nghiêm trọng.
Khiến Ủy ban Thường vụ Quốc hội phải xin ý kiến Quốc hội cho lùi thời gian có hiệu lực của bộ luật này.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Tư pháp cũng như các bộ chịu trách nhiệm soạn thảo các dự luật khác phải rút kinh nghiệm từ sự cố này để không được phép lặp lại sai sót tương tự trong tương lai.
Giá vàng trong nước chứng kiến xu hướng giảm dần đều từ phiên đầu tuần, mở cửa giao dịch tại mức mua vào.
Là 36,23 triệu đồng một lượng, bán ra 36,49 triệu đồng một lượng.
Đã có thời điểm giá vàng nỗ lực hướng tới ngưỡng 36,6 triệu đồng.
Tuy nhiên, mức giá này chỉ duy trì được trong một phiên rồi lùi về những mốc thấp hơn.
Ở các phiên tiếp theo trong tuần, sự suy yếu của thị trường càng được thể hiện rõ nét hơn.
Tại phiên giao dịch cuối tuần, giá vàng tại công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết tại mức mua vào là 35,93 triệu đồng một lượng, bán ra 36,22 triệu đồng một lượng.
Tập đoàn Doji niêm yết mua vào 36,09 triệu đồng một lượng, bán ra 36,21 triệu đồng một lượng.
Bộ Công Thương vừa ban hành quyết định về việc áp dụng biện pháp chống bán phá giá tạm thời sản phẩm thép mạ nhập khẩu từ Trung Quốc, gồm cả Hồng Kông và Hàn Quốc vào Việt Nam.
Theo đó, việc áp thuế sẽ được phân loại theo các mã từ 4 đến 38%. Trong đó, mức thuế chống bán phá giá tạm thời đối với sản phẩm thép mạ được áp với mức cao nhất là 38.
Thuế chống bán phá giá tạm thời có hiệu lực trong vòng 120 ngày từ ngày 16 tháng 9 năm 2016 đến ngày 13 tháng 1 năm 2017. Thưa quý vị và các bạn,
Tháng 7 âm lịch thường được giới đầu tư quan niệm là tháng cô hồn, tức là mọi giao dịch sẽ diễn ra không được suôn sẻ và mặc dù xuất hiện không ít những thông tin gây lo ngại.
Nhưng tháng ngâu năm nay của thị trường bất động sản không rơi vào trạng thái ảm đạm.
Không phải là tháng cô hồn như quan điểm kiêng cữ trước đây.
Điều này cho thấy tâm lý của một bộ phận người mua, đặc biệt là giới trẻ, đã có những thay đổi.
So với thời điểm cuối năm 2015 và đầu năm 2016, trong vài tháng trở lại đây, tâm lý của người mua trên thị trường bất động sản khá cẩn trọng.
Khi dồn dập những thông tin liên quan được đưa ra, chính sách về việc thắt tín dụng với bất động sản từ phía ngân hàng.
Cùng với những khúc mắc về các dự án thế chấp đã ảnh hưởng không nhỏ tới tâm lý người mua nhà.
Một loạt các dự án không bảo đảm về điều kiện phòng cháy chữa cháy cũng tạo nên những rào cản tâm lý đối với những người có ý định mua chung cư.
Vậy nhưng thị trường vẫn có không ít người quyết định mua bất động sản trong tháng ngâu này.
Như thế thì về phía bán hàng thì tôi cho thấy là cũng đã rất là ổn. Chúng tôi ghi nhận thì những cái tình hình giao dịch trong tháng 7 thì nó cũng không có sự giảm giảm rõ rệt so với những tháng trong năm.
Độ tuổi của những khách hàng mà giao dịch trong tháng 7 thì nó cũng trải dài theo đối tượng khách hàng.
Ví dụ như là tập trung nhiều vào những đối tượng là gia đình trẻ là chủ yếu.
Chờ đợi những chính sách mới liên quan đến dòng tiền cho bất động sản và sự rõ ràng minh bạch hơn.
Về việc công bố và chất lượng thông tin công bố về các dự án, chủ đầu tư, người mua đang cẩn trọng hơn.
Cân nhắc kỹ càng hơn.
Vậy nhưng đến thời điểm này, có thể khẳng định màu sắc của thị trường tháng 7 âm lịch năm nay không chỉ mang một màu xám ảm đạm.
Xu thế gần đây thì mọi người cũng như các giới trẻ cũng quan tâm nhiều vấn đề là tháng 7.
Bọn anh quan tâm đến nhiều là vấn đề là cái dự án và cái tiến độ của dự án và cái sự uy tín của chủ đầu tư.
Và nhiều hơn là cái chất lượng công trình.
Thường thì tâm lý của khách hàng vào những cái tháng 7 như này thì mọi người mà lại có một cái tâm lý là mua ít.
Thì chính ra những cái người.
Như mình thì lại được khi mà mua bất kỳ một sản phẩm gì hay là bất động sản ở một cái phân khúc thị trường nào.
Thì cũng sẽ được những cái ưu đãi tốt hơn so với các tháng trước.
Người mua đã không kiêng thắng ngâu thì không có lý do gì các chủ đầu tư phải quá lo lắng.
Diễn biến từ phía cung và cầu thị trường bất động sản đều cho thấy những tín hiệu khá tích cực.
Vượt ải tháng ngâu, thị trường được dự báo sẽ tiếp tục có đà để khởi sắc trong những tháng cuối năm.
Nếu không có thông tin, yếu tố bất lợi và mang tính bất ngờ tác động.
Trong đó nguồn cung phù hợp với sức mua của thị trường và tín dụng cho bất động sản là hai điểm mấu chốt.
Quyết định đến diễn biến thị trường cuối năm và cả thời gian tiếp theo.
Vậy là thị trường bất động sản đã dễ dàng vượt qua tháng 7 âm lịch với nhiều tín hiệu tích cực.
Liệu dấu hiệu khởi sắc có tiếp tục diễn ra trên thị trường chứng khoán?
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi tổng hợp của phóng viên truyền hình nhân dân.
Giới đầu tư chứng khoán thường hạn chế thực hiện các giao dịch trong tháng 7 âm lịch.
Vì quan niệm rằng đây là tháng hạn và sẽ đem lại vận đen.
Chính vì điều này nên thị trường chứng khoán thường rơi vào tình trạng giao dịch ảm đạm.
Và các chỉ số đều suy giảm.
Thống kê cho thấy, cùng thời điểm này năm ngoái, thị trường chứng khoán Việt Nam đã kết thúc tháng 7 âm.
Với các chỉ số giảm, khối lượng giao dịch trung bình trên một phiên khá thấp.
Tuy nhiên, kết thúc tháng 7 âm lịch năm nay, các chỉ số và thị trường đã có nhiều khởi sắc.
Cụ thể tại sàn giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh, chỉ số VN Index kết thúc tháng tăng 26,2 điểm.
Tổng khối lượng giao dịch đạt 2 tỷ 450 triệu cổ phiếu.
Tổng giá trị giao dịch đạt 50.238 tỷ đồng.
Trung bình đạt 2.184 tỷ đồng một phiên.
Tương tự tại sàn giao dịch chứng khoán Hà Nội, chỉ số HNX Index kết thúc tháng tăng 1,17 điểm.
Tổng khối lượng giao dịch đạt 826 triệu cổ phiếu.
Tổng giá trị đạt 10.175 tỷ đồng.
Trung bình đạt 442 tỷ đồng một phiên.
Vâng, như vậy là cũng giống như thị trường bất động sản.
Những dấu hiệu tích cực cũng đã xuất hiện trên thị trường chứng khoán Việt Nam.
Qua đó sẽ bổ sung cho nhà đầu tư thêm một sản phẩm hoàn toàn mới và cũng là cơ hội đầu tư mới.
Trong năm 2014, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã xây dựng đề án và trình Bộ Tài chính để báo cáo Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Trên cơ sở đó, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định 366.
Phê duyệt đề án xây dựng và phát triển thị trường chứng khoán phái sinh từ năm 2014 đến hai nghìn hai mươi.
Và Nghị định số 42 điều chỉnh những quy phạm liên quan đến chứng khoán phái sinh và tổ chức vận hành thị trường chứng khoán phái sinh tại Việt Nam.
Đây là một lĩnh vực tài chính bậc cao, nhiều nước trên thế giới đã vận hành từ rất lâu, nhưng đối với Việt Nam vẫn còn rất mới mẻ.
Chứng khoán phái sinh và thị trường chứng khoán phái sinh là một cái gì đó tương đối mới ở Việt Nam đối với các nhà đầu tư.
Mặc dù là trong.
Vòng 5 năm trở lại đây thì trên thị trường chứng khoán cũng đã có manh nha những cái sản phẩm.
Hoặc là một số các cái nhà đầu tư mà họ có cái tham gia trên các thị trường quốc tế.
Cùng với một số công ty chứng khoán đã tạo ra một số sản phẩm.
Mà có cái nguồn gốc hoặc là có cái sản phẩm tương tự chứng khoán phái sinh để thực hiện giao dịch.
Tuy nhiên là nó chưa có một cái pháp lý rõ ràng.
Vì vậy có thể nói là.
Chứng khoán phái sinh và thị trường chứng khoán phái sinh là một vấn đề gì rất mới.
Phát triển thị trường chứng khoán phái sinh là nội dung quan trọng trong chiến lược phát triển thị trường chứng khoán.
Đến năm 2020 của chính phủ.
Do đó, việc hoàn thiện cơ sở pháp lý cho thị trường chứng khoán phái sinh phát triển.
Chính là đòn bẩy thúc đẩy thị trường chứng khoán mở rộng về quy mô.
Đa dạng hóa sản phẩm, cơ cấu nhà đầu tư để phù hợp với xu thế hội nhập hiện nay.
Chúng tôi đang triển khai chuẩn bị trên 5 cái phương diện chính.
Phương diện thứ nhất là về cái khung pháp lý.
Thứ hai là công tác chuẩn bị về mặt sản phẩm.
Thứ ba là công tác chuẩn bị về các hệ thống giao dịch và các hệ thống liên quan.
Đi kèm cho hoạt động giao dịch của phái sinh.
Thứ tư là công tác liên quan đến các cái trung gian tham gia trên thị trường.
Cụ thể là đối với các công ty chứng khoán và các ngân hàng thương mại.
Thứ năm là việc liên quan đến tuyên truyền và đào tạo cho thị trường.
Hiện nay quy mô thị trường nhỏ hẹp, thanh khoản thấp khiến giá trị cổ phiếu dễ dàng bị thâu tóm.
Nếu có những giao dịch lớn xảy ra.
Điều này tiềm ẩn rất nhiều rủi ro cho nhà đầu tư.
Từ đó chứng khoán phái sinh không chỉ là một kênh đầu tư hấp dẫn.
mà còn được nhắc đến trong vai trò phòng vệ rủi ro hiệu quả.
Ủy ban cũng đang trình Bộ Tài chính để ban hành một số cái văn bản hướng dẫn.
Và chúng tôi dự kiến trong cái giai đoạn ban đầu.
Thì có thể là đưa ra một số các cái sản phẩm phái sinh cơ bản.
Nó tương đối đơn giản.
Sau đó dần dần chúng ta sẽ đưa vào các cái sản phẩm phái sinh nó phức tạp hơn.
Thì cái điều này nó cũng phù hợp với thông lệ của các nước trong khu vực.
Cụ thể dự kiến hiện nay chúng ta sẽ đưa vào thiết kế hai cái sản phẩm.
Đó là cái hợp đồng tương lai dựa trên trái phiếu chính phủ.
Và cái hợp đồng tương lai dựa trên chỉ số chứng khoán.
Với vai trò là cầu nối trực tiếp giữa người cần vốn.
Và người có vốn.
Cả thị trường trái phiếu và thị trường cổ phiếu ngày càng mở rộng về quy mô.
Thu hút sự tham gia đông đảo của các tổ chức phát hành, nhà môi giới.
Các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Do đó thị trường chứng khoán Việt Nam cần phải tổ chức ngày càng chuyên nghiệp.
Hướng tới chuẩn mực quốc tế.
Từ đó, việc đưa vào hoạt động phái sinh là cần thiết cho sự phát triển của thị trường.
Quý vị và các bạn thân mến.
Đến đây chương trình Nhịp sống kinh tế cũng xin được tạm dừng.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.